các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Địa bàn huyện. Hành động dũng cảm xả thân cứu người của anh Chính cũng được Chủ tịch nước và Thủ tướng biểu dương khen ngợi.
Nam công nhân cho biết, sau hôm cứu nữ sinh về nhà, do quá mệt nên anh nghỉ ngơi luôn.
Anh Chính cũng không có thời gian lên mạng xã hội, càng không biết mình trở thành anh hùng trong mắt mọi người.
Anh Chính mỉm cười chia sẻ, tôi thấy vui mừng, cũng hơi ngại.
Tôi nghĩ rằng bất kỳ ai rơi vào hoàn cảnh như tôi mà có khả năng thì đều sẽ giúp thôi.
Mình làm vì lương tâm chứ không phải vì danh xưng người hùng hay anh hùng gì cả.
Cứu được người là tôi vui rồi.
Bản thân không phải là người sợ độ cao, nhưng khi nhảy từ thành cầu xuống mặt nước.
Anh Chính cũng cảm thấy rợn tóc gáy.
Anh Chính kể, khi nhảy xuống sông, hai chân tôi không chạm đáy.
Phải mất vài giây tôi mới ngoi lên được mặt nước.
Lúc tới gần, cô bé đã uống khá nhiều nước, người mềm nhũn và có biểu hiện sắp chìm.
Tôi dùng tay túm quàng và cổ để kéo nữ sinh bơi vào bờ.
Từ trên cầu nhìn xuống mặt sông có vẻ khá êm, nhưng khi bơi mới cảm nhận được độ chảy xiết của dòng nước.
Trước đây anh Chính từng đi bộ đội, nhà gần sông nên cũng có kinh nghiệm bơi lội.
Tuy vậy để đưa được nạn nhân vào bờ, anh Chính cũng gần đuối sức.
Theo lời anh Chính, khi nhảy xuống sông, anh nói với nữ sinh.
Sao dại thế cháu? Cô bé trả lời, sao chú lại cứu cháu, cháu khổ lắm.
Thương cô bé mới học lớp 8 đang tuổi ăn tuổi học mà có hành động dại dột.
Anh Chính cố gắng dùng hết sức lực để đưa nạn nhân vào bờ an toàn.
Câu hỏi đó thật sự ám ảnh anh khi cô bé mới chỉ lớp 8.
Đang tuổi hồn nhiên mà đã phải nghĩ quẩn như vậy.
Nữ sinh chia sẻ với anh rằng bố mẹ cháu ly hôn, mỗi người đều có gia đình mới và hạnh phúc riêng.
Nữ sinh lại vừa trải qua kỳ thi có điểm không tốt, sợ về nhà bị dì mắng nên đã nghĩ quẩn làm liều như vậy.
Lúc bấy giờ mọi người trên cầu cũng thở phào nhẹ nhõm.
Ai nấy đều vui mừng khi cả nạn nhân và người cứu đều bình yên vô sự.
Vừa lên bờ, Chính nằm gục xuống bãi cỏ ven sông, mặt nhợt nhạt, chân tay mỏi nhừ, thở gấp.
Nam thanh niên nhớ lại.
Lúc bấy giờ nữ sinh còn có thể đứng, nhưng tôi thực sự không còn đủ sức để ngồi, chưa nói gì đến việc nói chuyện.
Anh Chính kể lại, bố mình hay tin thì động viên, ủng hộ hành động cứu người gặp nạn của mình.
Còn mẹ thì hơi lo và cằn nhằn vì sợ mình gặp nguy hiểm.
Mẹ nào mà chẳng thương con nên mình hiểu tâm trạng của mẹ.
Sau sự việc, gia đình nữ sinh cũng tìm đến nhà chính để cảm ơn vì hành động dũng cảm của anh.
Gia đình nữ sinh gửi phong bì để cảm ơn nhưng anh từ chối nhận.
Hôm sau, mặc dù vẫn rất mệt.
Nhưng anh cũng sang thăm hỏi, động viên tinh thần nữ sinh.
Anh Chính tâm sự.
Bản thân tôi chưa bao giờ có suy nghĩ hay mong cầu giúp người ta sẽ được giúp lại.
Việc này đơn giản xuất phát từ tình thương.
Hành động cứu người của anh Chính thật sự đáng trân trọng.
Quả thực không phải ai cũng có can đảm dám đánh đổi mạng sống của mình để cứu người khác như anh.
Đây là việc làm rất cao cả, cần được khen ngợi.
Bên cạnh đó, đây cũng là lời thức tỉnh về phía các bậc phụ huynh.
Nhắc nhở họ cần quan tâm đến tư tưởng và tâm lý của con nhiều hơn.
Đừng vì công việc hoặc chuyện cá nhân để ảnh hưởng đến con cái và những điều đáng tiếc có thể xảy ra.
Người hơn xây 7 tòa tháp, chúng tôi vô cùng cảm kích trước hành động xả thân cứu người của anh Chính. Siêu anh hùng chẳng ở đâu xa lạ mà ở xung quanh chúng ta. Vụ việc cứu người của anh Nguyễn Đức Chính đã được Thủ tướng và cả nước ghi nhận. Ngày 14 tháng 4, thừa ủy quyền của Thủ tướng Chính phủ.
Chủ tịch UBND tỉnh Nam Định Phạm Đình Nghị đã trao bằng khen của Thủ tướng Chính phủ.
Cho anh Nguyễn Đức Chính, sinh năm 1994, trú ở tổ dân phố 8, thị trấn Thịnh Long, huyện Hải Hậu.
Hiện làm việc tại công ty cổ phần may Sông Hồng, đã có hành động dũng cảm cứu người bị nạn trên sông Ninh Cơ.
Đoạn qua huyện Hải Hậu vào ngày 9 tháng
Trước đó vào ngày 11 tháng 4, Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc đã biểu dương khen ngợi anh Nguyễn Đức Chính.
Có hành động dũng cảm cứu người.
Chủ tịch nước bày tỏ xúc động trước tinh thần quả cảm, không sợ nguy hiểm đối với bản thân.
Chỉ với một suy nghĩ là phải nhanh chóng cứu người của anh Nguyễn Đức Chính khi anh nhảy từ cầu Thịnh Long.
Ở độ cao khoảng 30 mét xuống sông Ninh Cơ để cứu một nữ sinh lớp 8 đang chơi với trong dòng nước xiết, đưa vào bờ an toàn.
Nêu cao tinh thần tấm gương người tốt việc tốt, và sáng ngày 12 tháng 4, Bí thư Thường trực Trung ương Đoàn Bùi Quang Huy.
Vừa ký quyết định tặng huy hiệu Tuổi trẻ dũng cảm cho anh Nguyễn Đức Chính vì đã có hành động dũng cảm cứu người.
Trong tình huống nguy hiểm, quyết định đã được ký ngay chiều muộn.
Để kịp thời nêu gương và lan tỏa những việc làm tốt đẹp, dũng cảm cứu người của anh Nguyễn Đức Chính.
Thăm hỏi, Chủ tịch UBND tỉnh Nam Định cũng đã biểu dương hành động cứu giúp người gặp nạn của anh Nguyễn Đức Chính.
Nhấn mạnh, việc không quản hiểm nguy của bản thân, kịp thời nhảy xuống cứu người đã để lại hình ảnh đẹp về tinh thần.
Vì cộng đồng, sống có trách nhiệm, được nhân dân cảm phục trân trọng.
Anh Nguyễn Đức Chính là tấm gương dũng cảm để các bạn trẻ học tập noi theo.
Chủ tịch UBND tỉnh Nam Định đề nghị chính quyền địa phương, đoàn thanh niên, tổ chức công đoàn phát động phong trào thi đua yêu nước.
Theo tấm gương dũng cảm của anh Nguyễn Đức Chính để ngày càng có nhiều những điển hình người tốt việc tốt, giúp ích cho cộng đồng xã hội.
Với hành động dũng cảm cứu người trong tình huống nguy hiểm, anh Nguyễn Đức Chính đã được Trung ương Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh.
Tặng huy hiệu tuổi trẻ dũng cảm.
Ban chấp hành Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh tỉnh Nam Định và Ban Thường vụ Liên đoàn Lao động tỉnh Nam Định đã tặng bằng khen và biểu dương anh Nguyễn Đức Chính.
Chia sẻ về việc làm của mình, anh Nguyễn Đức Chính cho biết.
Khi thấy người gặp nạn đang chơi với giữa dòng nước, tôi không suy nghĩ mà ngay lập tức nhảy xuống sông để cứu người.
Đây là việc làm hết sức bình thường, tôi nghĩ bất cứ ai nhìn thấy sự việc cũng làm như tôi, và nếu gặp lại tình huống tương tự tôi cũng làm vậy.
Thiện tâm và hành động của anh Chính sẽ giúp những điều tốt đẹp và ý nghĩa tiếp tục lan tỏa trong cuộc sống.
Từ câu chuyện trên, ta nhận thấy rằng người tốt luôn có mặt xung quanh chúng ta.
Họ sẵn sàng giúp đỡ người khác mà không mang tới sự nguy hiểm của bản thân.
Tất cả những điều đó đều xuất phát từ chính trái tim chân thành, giàu tình cảm và thương người.
Chúng tôi xin cảm ơn anh hùng Nguyễn Đức Chính với hành động hiệp nghĩa.
Đó cũng chính là biểu hiện, minh chứng rõ ràng nhất cho phẩm chất của người Việt.
Luôn yêu thương, đùm bọc lẫn nhau.
và đầy lòng dũng cảm, quên mình cứu người mà luôn khiêm tốn.
Tôi nghĩ rằng mình mới chỉ làm được một việc rất nhỏ, như tâm sự của người hùng Nguyễn Đức Chính.
Quý vị thân mến, thấu hiểu, hỗ trợ, nâng đỡ về mặt tâm lý là điều đặc biệt quan trọng trong quá trình trưởng thành của con trẻ.
Nếu không thấu hiểu, phát hiện kịp thời những bất thường tâm lý để có hỗ trợ đúng cách.
Cha mẹ có thể trở thành những tác nhân trực tiếp hoặc gián tiếp gây ra những sự việc xảy ra như vụ việc của nữ sinh trên.
Vâng, chúng tôi sẽ tiếp tục gửi tới quý vị những thông tin mới nhất.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin chào và gặp lại.